Lũ trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị tiếp tục lên nhanh.
Các sông ở Thừa Thiên Huế dao động ở mức báo động 1, sau đó xuống.
Đến đêm nay 14 tháng 10, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ 12,5 m, trên báo động 2 0,5 m.
Tại Hòa Duyệt 8,5 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Sông Danh tại Mai Hóa lên mức 7,5 m, trên báo động 3 1 m.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy lên mức 3 m trên báo động 3 0,3 m.
Sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn 5,5 m ở mức báo động 3.
Từ chiều nay 14 tháng 10, mực nước trên các sông ở Nghệ An sẽ lên.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng tại vùng trũng, ven sông ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Đặc biệt là các huyện sau.
Tỉnh Nghệ An gồm huyện Tương Dương, Kỳ Sơn, Quế Phong, Quỳ Châu, Con Cuông, Anh Sơn.
Quỳ Hợp, Đô Lương, Thanh Chương, Tân Kỳ, Nghĩa Đàn. Tỉnh Hà Tĩnh, huyện Hương Khê.
Hương Sơn, huyện Vũ Quang. Tỉnh Quảng Bình, huyện Tuyên Hóa, Minh Hóa, Quảng Ninh, Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Trị, huyện Hương Hóa, Đắk Rông, Cam Lộ, Hải Lăng, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.